Trước những diễn biến phức tạp của thời tiết nắng nóng những ngày gần đây, đặc biệt là tại khu vực miền Trung, tình trạng nắng nóng gay gắt kéo dài làm gia tăng nguy cơ cháy rừng.
Để ngăn chặn và phát hiện sớm các điểm phát lửa, thành phố Đà Nẵng đã huy động các lực lượng tập trung cao độ cho công tác trực canh phòng chống cháy rừng.
Lo ngại cho gần 200 hectare rừng nhận khoán chăm sóc bảo vệ đang đứng trước nguy cơ cháy do nắng nóng kéo dài.
Trong những ngày gần đây, anh Trần Quốc Tuấn liên tục có mặt trên bán đảo Sơn Trà nhằm canh giữ các điểm có thể phát lửa trong khu vực. Đi tuần suốt, có thể là có trưa là không về ăn cơm. Đi tuần xong là coi như là gần xong rồi chỉ cần vô nghỉ một xíu cái là bắt đầu đi tuần lại, đi tuần để mà kịp thời phát hiện những cái coi như là đám cháy nhỏ thì chúng tôi có thể là dập được thì chúng tôi dập. Còn nếu như những cái đám cháy mà to quá thì chúng tôi phải điện về cho phường và hạt kiểm lâm.
Cùng với địa phương và các chủ rừng, lực lượng chức năng tại đây cũng đang cảnh giác cao độ trước nguy cơ cháy rừng.
Bên cạnh công tác trực canh, hạt kiểm lâm liên quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn đã huy động các lực lượng tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát trong các khung giờ nắng nóng cao điểm.
Thường xuyên đi những giờ cao điểm, giờ nắng nóng, nhất là những cái giờ mà từ 10 giờ đến 4 giờ chiều, giờ nắng nóng, cho nên hai tổ đi ra trải rác.
Có những điểm phải điểm cao, quan sát bằng ống dòm và anh em đi tuần tra đi những cái điểm có nguy cơ cháy cao.
Huy động hết lực lượng, kể cả lực lượng trong cơ quan và lực lượng phản ứng nhanh, đồng thời là cái lực lượng như là người dân tham gia công tác dịch vụ môi trường rừng.
Cũng tham gia vào cái công tác tuần tra để mà rồi là nhằm phát hiện sớm những cái điểm phát lửa.
Trước tình trạng nắng nóng gay gắt kéo dài.
Hiện hàng chục nghìn.
Hecta rừng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đang có cấp cảnh báo nguy cơ cháy rừng cấp 4.
Để chủ động ứng phó với các tình huống có thể xảy ra, lực lượng kiểm lâm đang tăng cường các biện pháp bảo vệ.
Nhằm giảm thiểu các thiệt hại do cháy rừng gây ra.
Mấy ngày hôm nay thì thời tiết là nắng nóng bất thường.
Phải nói là so với mọi năm là cao điểm.
Thì chúng tôi phân công lực lượng là tuần tra kiểm soát, trực và phòng là chính.
Cố gắng làm thế nào anh em phải trực kể cả 24 trên 24 giờ để mà tuần tra kiểm soát được rừng.
Nhằm phát hiện sớm khi mà lửa phát ra thì chúng tôi sẽ xử lý sớm.
Chứ còn không để cái tình trạng mà lửa đã phát ra rồi mà mới huy động lực lượng thì sẽ không kịp thời.
Mặc dù lực lượng chức năng tại thành phố Đà Nẵng đã tăng cường các biện pháp phòng chống.
Tuy nhiên nguy cơ xảy ra cháy rừng, thậm chí cháy lớn là rất cao.
Nếu như người dân không có ý thức trong việc sử dụng lửa khi vào rừng.